Tại thị trấn Lăng Cô và xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã tổ chức lễ hội đua thuyền truyền thống để mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước và quê hương một năm thắng lợi.
Đây là giải đua truyền thống của nhân dân địa phương, trở thành nét đẹp văn hóa của người dân ở làng chài ven biển nhằm cầu mong mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Cùng với người dân làng trài, lễ hội còn thu hút rất đông du khách trong nước và quốc tế tham gia, góp phần quảng bá, thu hút khách du lịch trong dịp đầu năm mới.
Ngoài lễ hội đua thuyền ở làng An Cư Đông, thị trấn Lăng Cô, một số địa phương trên địa bàn huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã diễn ra lễ hội đua thuyền tương tự và nhiều hoạt động lễ hội vui xuân đầu năm mới khác.